Sau những đợt thiên tai bão lũ liên tiếp khiến cho nhiều điểm trường ở xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam có nơi bị cô lập, có nơi bị đất đá vùi lấp và sụp đổ.
Với lòng yêu nghề và tình thương đối với học trò vùng cao, các thầy cô giáo ở nơi đây đã vượt lên gian khó, tiếp thêm động lực và nâng bước cho các em đến trường, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đã có 8 năm dạy trẻ mầm non ở huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, trong đó có 2 năm đứng lớp tại điểm trường Nóc, Ông Lục, thuộc trường phổ thông dân tộc bán chú Trà Leng.
Cô Hồ Lê Hồng Thủy vẫn chưa hết bàng hoàng khi hiện trường của vụ sạt lở khiến 9 người chết và 13 người vẫn còn mất tích, chỉ cách ngôi trường chưa đầy 300 mét.
Vượt lên nỗi lo về nguy cơ sạt lở vẫn còn rình rập và trên hết là thương những học trò nhỏ sớm phải chịu mất mát về người thân.
Cô lặn lội đến từng nhà vận động để đưa học sinh ra lớp.
Mất mẹ rồi, rất là tội cho các em nên bản thân là một cô giáo sẽ cố gắng là hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình để đưa cho con những con chữ của các em đến với các em để các em là sau này là thế hệ tương lai cho đất nước ta. Trong đợt mưa bão số 9, tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Leng.
Toàn bộ khuôn viên nhà trường bị bùn đất lấp kín, nhiều công trình, cơ sở vật chất bị đổ sập.
Đường xá bị ách tắc khiến học sinh không thể đến trường.
Những ngày qua, bên cạnh chia nhau tổng dọn vệ sinh để tổ chức dạy học.
Các thầy cô đến từng nhà vận động các em học sinh trở lại trường.
Đồng thời lên phương án để tổ chức dạy bù để các em theo kịp được chương trình.
Tăng cường cái thời lượng học toán và tiếng Việt cho các em để các em đáp ứng được cái chuẩn kiến thức kỹ năng trong cái thời gian tới.
Tập trung sức lực của thầy và các phụ huynh.
Tích cực vận động cho các em học sinh ra lớp để đảm bảo.
Là thực hiện cái kế hoạch năm học của năm nay theo cái kế hoạch chung của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Dù vẫn còn ngổn ngang sau những đợt thiên tai liên tiếp, với lòng yêu nghề và vì học sinh thân yêu.
Các thầy cô giáo ở đây vẫn chuẩn bị từng bữa ăn tươm tất, đầy đủ dinh dưỡng cho học sinh.
Tiếp tục làm người cõng chữ cho các em tới trường.